Sau khi đi tham quan học tập kinh nghiệm mô hình trồng cây mắc ca tại xã Thành Mỹ, huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa.
Huyện miền núi Con Cuông, tỉnh Nghệ An sẽ triển khai đưa vào trồng 50 hectare cây mắc ca.
Tham quan từ mô hình ở thôn Đồng Luật, xã Thanh Mỹ, huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa cho thấy hiện mô hình này đã trồng 220 cây mắc ca trên diện tích 1 hecta.
Vườn cây đã cho thu hoạch nhiều năm nay, trung bình mỗi cây đạt từ 60 đến 80 kg quả tươi.
Với giá thị trường hiện nay từ 30 đến 40 nghìn đồng một kg, bình quân mỗi cây cho thu hoạch khoảng 3 triệu đồng một năm.
Như vậy với năng suất và giá cả hiện tại, mỗi năm hộ gia đình này cho thu nhập từ 500 đến 600 triệu đồng từ cây mắc ca.
Sau khi khảo sát chất đất, điều kiện khí hậu, trong thời gian tới, huyện Con Cuông, tỉnh Nghệ An phối hợp với các doanh nghiệp đưa vào trồng hơn 50 ha cây mắc ca tại xã Thạch Ngàn.
Đây cũng là một trong những chương trình nằm trong đề án của tỉnh Nghệ An đã được phê duyệt.